Tin an ninh trật tự, đến hơn 16 giờ chiều nay, hơn một ngày sau khi người dân phát hiện nghi phạm giống đối tượng giết người cướp tài sản ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An, lực lượng công an vẫn đang tiếp tục truy tìm.
Theo đó, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh và công an tỉnh Long An chốt chặn bao vây khu vực đất bưng cây cối rậm rạp tại ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An để truy bắt nghi phạm.
Khu vực nghi phạm bỏ xe lẩn trốn là toàn bộ khu vực tiếp giáp ấp 7, ấp 8 xã Lương Hòa, từ cầu Rạch Nổ qua Gia Miệng đi sâu vào bên trong cánh đồng trồng chanh, đi lại rất khó khăn.
Nơi đây kênh rạch chằng chịt, chỉ có thể đi bộ, không thể sử dụng xe máy.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 1, người dân phát hiện một người đội mũ kết màu đỏ, áo sơ mi đỏ, mặc quần ngắn, dừng xe máy vào tiệm ăn uống giải khát ven đường tỉnh 830 để mua nước uống và thức ăn.
Người này giống nghi phạm cướp tài sản và lấy xe máy của nữ chủ quán ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh mà báo chí thông tin nên báo cơ quan công an.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã tiến hành truy đuổi.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Cam Lộ vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép 30.400 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, phát hiện hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn, công an huyện Cam Lộ đã triển khai lực lượng và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ theo dõi.
Tổ công tác phát hiện Nguyễn Ánh Minh sinh năm 1985, trú tại thành phố Đông Hà, đi xe máy chở theo Hồ Thị Thúy Hằng sinh năm 2001, trú tại huyện Cam Lộ, từ hướng huyện Hướng Hóa về thành phố Đông Hà, mang theo túi ni lông màu đen nghi chứa chất ma túy. Tại km số 45+300 tuyến quốc lộ 9 đoạn qua huyện Đắk Rông, công an huyện Cam
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét và bắt giữ khẩn cấp đối tượng Đặng Minh Phụng, quê ở tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp tài sản tại phường Hòa Minh, quận Liên Triều vào rạng sáng ngày 6 tháng 1.
Cụ thể, rạng sáng ngày 6 tháng 1, Phụng đột nhập vào nhà dân thông qua cửa thông gió, lấy trộm hai máy tính xách tay, một máy tính bảng, một điện thoại di động và số tiền 3 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ Phụng khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở phường Hòa An, quận Liên Triều, quận Cẩm Lệ, cùng với số tang vật đã trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, Phụng thừa nhận do không có công ăn việc làm nên ban đêm thường đi bộ tại các khu dân cư, lợi dụng sơ hở của nhà dân để đột nhập.